Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đang đến gần.
Những ngày này, các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đang bước vào giai đoạn nước rút tập trung ôn luyện.
Rèn luyện kỹ năng làm bài để chuẩn bị tâm thế tốt nhất trước kỳ thi quan trọng.
Chỉ còn không đầy một tháng nữa, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra.
Những ngày này, các em học sinh khối 12 tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Vẫn miệt mài nỗ lực ôn luyện chuẩn bị kiến thức cho kỳ thi.
Để trang bị củng cố kiến thức giúp các em học sinh vững bước trước kỳ thi.
Từ đầu năm học, Sở Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo các nhà trường xây dựng kế hoạch ôn luyện.
Và lựa chọn những giáo viên có năng lực, trình độ và kinh nghiệm trong ôn luyện.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín tỉnh yên bái có bảy năm mươi thí sinh đăng ký dự thi
tại hai mươi năm điểm thi ba trăm linh năm phòng thi

Tỉnh Yên Bái có 7.050 thí sinh đăng ký dự thi tại 25 điểm thi, 305 phòng thi. Tỉnh đã xây dựng phương án bố trí đầy đủ vật tư, phương tiện, máy móc kỹ thuật phục vụ kỳ thi.
Toàn tỉnh còn 576 thí sinh gặp khó khăn khi di chuyển trong quá trình dự thi.
Các đơn vị đã có kế hoạch bố trí xe ô tô đưa đón thí sinh đến các điểm thi.
Gần 800 thí sinh có hoàn cảnh khó khăn cũng được hỗ trợ gạo trong những tháng ôn thi.